Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã thảo luận tại tổ về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Nhiều đại biểu cho rằng việc xây dựng luật về rượu bia lẽ ra phải được ban hành sớm hơn để góp phần nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Kiểm soát tình hình sử dụng rượu bia và những hệ lụy gây ra.
Thảo luận về vấn đề này, nhiều đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần xem xét lại.
Có nội dung trong luật cần phòng nhưng có nội dung cần cấm sử dụng, như cấm sử dụng đối với người chưa đủ 18 tuổi.
Thì tôi nghĩ cái này là cần thiết để bảo toàn giống nòi và đảm bảo sự phát triển của một nguồn lương thực chất lượng cao phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước.
Tức là cấm các cơ sở y tế, các cơ sở giáo dục, các cơ sở chăm sóc nuôi dưỡng vui chơi giải trí dành cho người dưới 18 tuổi.
Trường giáo dưỡng, trại giam, trại tạm giam là không được bán rượu bia.
Trong khi đó, cho ý kiến về việc quản lý rượu thủ công, một số ý kiến nhất trí với quy định của dự thảo luật.
Nhưng cần bảo đảm tính khả thi và phải có lộ trình nhằm tiến tới mục tiêu rượu thủ công được kiểm soát, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Rằng cần phải có cái lộ trình. Mới đầu là thống kê này, kiểm soát và ta phải lấy cái an toàn thực phẩm, vì khi cái rượu này nấu ấy, nó không đảm bảo được cái chất lượng, nó có cái lượng aldehyde nó lớn, thì như vậy là ta phải hướng dẫn để làm thế nào khử vậy cái lượng aldehyde, nhưng cũng là hướng dẫn để làm nào nếu có những cái khu vực người ta nấu rượu nó cũng ô nhiễm môi trường, nó cũng có rất nhiều vấn đề mà cần phải có cái phương án chuyển đổi nghề cho người ta nữa.
Cũng có ý kiến cho rằng nên đổi tên luật là luật kiểm soát các chất có cồn.
Bởi trên thực tế, không phải loại rượu bia nào cũng có hại và một số loại rượu bia sử dụng đúng liều lượng sẽ tốt cho sức khỏe.